Mới đây, một trường cấp 3 ở Thừa Thiên Huế ra thông báo những học sinh không đi dã ngoại kết hợp hội trại do trường tổ chức thì phải đi lao động, dọn vệ sinh trường, khiến cho nhiều phụ huynh bức xúc.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị đã yêu cầu hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đóng tại thành phố Huế.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
Trước đó, thực hiện kế hoạch năm học 2023-2024, nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đã ban hành kế hoạch tổ chức hoạt động giáo dục theo hai hình thức.
Tổ chức dã ngoại kết hợp hội trại tiếp lửa truyền thống vững bước tương lai tại khu di tích sinh thái về nguồn trong hai ngày 28 và 29 tháng 3.
Tổ chức hoạt động trải nghiệm theo chủ đề tháng 3, kết hợp lao động vệ sinh trường lớp tại trường cùng thời điểm nói trên.
Theo văn bản này, những giáo viên học sinh không tham gia hội trại tại khu du lịch sinh thái về nguồn, phường Hương Hồ, thành phố Huế.
Phải lao động, dọn vệ sinh trường vào ngày 28 và 29 tháng 3.
Công việc của những giáo viên học sinh thuộc diện đi lao động vệ sinh là cạo sạch rêu mốc trên tường rào xung quanh trường.
Dùng chổi quét sạch bụi rêu. Những khu vực chưa làm vệ sinh, học sinh phải đi lao động bù vào buổi khác.
Nhiều phụ huynh bức xúc cho biết, hội trại là hoạt động mang tính chất vui chơi giải trí nên không thể ép buộc học sinh tham gia.
Mỗi học sinh tham gia hội trại đóng 350.000 đồng, gồm 180.000 đồng tiền vào cổng và 170.000 đồng tiền ăn uống.
Chưa kể, một số học sinh không đăng ký tham gia hội trại ngoài bận việc gia đình, có nhiều trường hợp do khó khăn về kinh phí.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh của dư luận, chiều ngày 27 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có buổi làm việc với lãnh đạo trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn.
Qua xem xét báo cáo của lãnh đạo nhà trường, Sở Giáo dục Đào tạo nhận thấy.
Kế hoạch của trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn là chưa khoa học, chưa phù hợp với mục tiêu của hoạt động giáo dục, dễ nảy sinh những suy nghĩ nhạy cảm ở học sinh và phụ huynh.
Trên cơ sở đó, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn điều chỉnh kế hoạch phù hợp, đảm bảo việc tổ chức các hoạt động giáo dục chung của nhà trường.
Đồng thời, phê bình và yêu cầu hiệu trưởng nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng nhắc nhở, chỉ đạo tất cả các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh rút kinh nghiệm chung.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 11 học sinh ăn hai gói mì tôm chan cơm trong bữa ăn bán trú vùng cao ở một trường tiểu học tại Lào Cai đang nhận được nhiều sự quan tâm từ phía dư luận.
Ngay sau đó, hiệu trưởng trường học nơi xảy ra sự việc đã tạm thời bị đình chỉ công tác để phục vụ công tác điều tra, xác minh thông tin liên quan.
Mới đây, tại buổi làm việc với đoàn kiểm tra của Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Hà, Lào Cai.
Ông Trần Ngọc Hà, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu phố 1 đã có lời giải trình liên quan đến việc các suất ăn bán trú của học sinh kém chất lượng.
Hiệu trưởng giải trình vụ việc bớt xén khẩu phần, 11 học sinh ăn hai gói mì tôm.
Trước đó, trong một chương trình truyền hình xuất hiện hình ảnh bữa ăn bán trú sơ sài của học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu phố 1, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Gây nhiều tranh cãi về chất lượng theo định xuất quy định và thực phẩm không đảm bảo.
Cụ thể, theo như khẩu phần ghi trên bảng, mỗi em được ăn một gói mì tôm một quả trứng, nhưng thực tế nhà trường chỉ cho 11 em ăn chung hai gói mì tôm.
Trường có tổng số 174 học sinh bán trú hưởng chế độ ăn sáng này.
Ngoài ra, thực phẩm dùng để chế biến cho các em học sinh cũng kém chất lượng, thậm chí có dấu hiệu bớt xén.
Theo người phụ trách nấu ăn cho hay, tình trạng thiếu đồ ăn cho học sinh thường xuyên xảy ra và số thực phẩm nấu mỗi ngày chỉ bằng 1/3 so với số lượng ghi trên bảng công khai.
bữa sáng không đủ định lượng
Bữa sáng không đủ định lượng, bữa trưa và bữa tối cũng không khá hơn là bao khi mỗi mâm 11 người chỉ có một ít giò thái nhỏ cùng một nồi canh.
Thế nhưng, hiệu trưởng nhà trường cho rằng như thế này là đủ khẩu phần.
Ngay cả những thứ rẻ tiền như rau cho học sinh ăn cũng hư hỏng.
Nhiều em học sinh được huy động xuống bếp để nhặt bỏ phần rau thối, những thứ ăn được cũng chẳng còn lại là bao.
Nếu như thông tin người nấu ăn cung cấp là chính xác, thì mỗi tháng trường Hoàng Thu phố 1 chỉ sử dụng hết khoảng 40 triệu đồng.
Trong tổng số hơn 125 triệu đồng nhà trường.
Hỗ trợ cho các cháu học sinh vùng cao. Ăn không đủ cả chất về lượng, đến chuyện tế nhị như giấy vệ sinh cũng không có đủ.
Thế nên, nhiều học sinh trong trường đã có sáng kiến là sử dụng lá su su, thứ có sẵn trong sân trường thay giấy.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh từ báo chí về việc suất ăn bán trú tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu phố 1.
Có dấu hiệu bất thường về khẩu phần, chất lượng. Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra văn bản hỏa tốc yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện vào cuộc xác minh. Ủy ban nhân
Tỉnh Lào Cai cũng giao cho Sở Giáo dục Đào tạo và phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Tiến hành giả soát tổ chức các bữa ăn cho học sinh bán trú, nội trú và việc thực hiện các chế độ chính sách khác đối với học sinh.
Sáng ngày 17 tháng 12, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà đã thành lập tổ kiểm tra xác minh tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu phố 1.
Thành phần đoàn gồm thanh tra huyện, phòng tài chính kế hoạch huyện, phòng giáo dục đào tạo huyện, trung tâm y tế huyện, Ủy ban nhân dân xã Hoàng Thu Phố.
Tại buổi làm việc, ông Trần Ngọc Hà, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 đã có báo cáo giải trình toàn bộ sự việc liên quan đến nội dung báo chí phản ánh.
Tại buổi làm việc với đoàn kiểm tra, hiệu trưởng nhà trường đã đọc báo cáo giải trình, trong đó nhấn mạnh việc thông tin phản ánh của báo chí là có căn cứ.
Sau khi hiệu trưởng thừa nhận nội dung phản ánh của báo chí, đây là căn cứ để Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định tạm đình chỉ 15 ngày kể từ ngày 17 tháng 12.
Cụ thể, tại quyết định số 302 ngày 17 tháng 12 do Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà Đinh Văn Năng ký nêu rõ.
Tạm đình chỉ công tác đối với hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Hoàng Thu phố 1 để phục vụ công tác xác minh thông tin bất thường suất ăn bán chú.
Trong thời gian này, ông Ngô Xuân Dung, phó hiệu trưởng nhà trường, sẽ phụ trách chỉ đạo hoạt động của trường.
Ông Trần Ngọc Hà có trách nhiệm phối hợp với các cơ quan liên quan để xác minh, làm rõ những nội dung liên quan.
Những hình ảnh liên quan đến vụ việc đều khiến cho mỗi người khi nhìn thấy đều không khỏi xót xa.
Nếu các khẩu phần ăn không những kém chất lượng mà còn thiếu về định lượng, thì thử hỏi làm sao các em học sinh có đủ thể lực để học tập.
Trong thời gian gần đây, đã có không ít những vụ việc liên quan đến suất ăn bán chú của các em học sinh bị cắt xén.
và không đảm bảo chất lượng xảy ra gây hoang mang cho dư luận.
Đây chỉ là một trong số ít những sự việc được phát hiện ra, đằng sau đó liệu còn bao nhiêu trường hợp nữa?
Mong rằng các cơ quan chức năng sẽ sớm có biện pháp xử lý để có thể trấn an dư luận.
Cũng như khiến cho các phụ huynh học sinh có thể an tâm khi trao gửi con em đến trường.
Phụ huynh bức xúc suất ăn bán trú 32.000 nhưng lèo tèo, nhà trường đưa ra nhiều lời hứa.
Thưa quý vị, bữa ăn học đường hay còn gọi là bữa ăn ở trường đóng vai trò rất quan trọng.
Nó cung cấp cho học sinh nguồn năng lượng để học tập và hoạt động.
Vì bữa ăn học đường là một bữa ăn liên quan trực tiếp đến sức khỏe của các em học sinh.
Nên việc nhà trường tuân thủ chế độ dinh dưỡng, vệ sinh an toàn thực phẩm là điều cực kỳ quan trọng.
Tuy nhiên mới đây, nhiều phụ huynh trường trung học cơ sở Yên Nghĩa đã lên tiếng kiến nghị suất ăn lèo tèo của học sinh.
Trước sự việc trên, ban giám hiệu nhà trường đã bày tỏ nhiều lời hứa về việc cải thiện chất lượng suất ăn cho học sinh.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, quận Hà Đông đã tổ chức cuộc họp với công ty chế biến suất ăn Hoa Sữa.
Công ty Hoa Sữa và đại diện phụ huynh học sinh để giải đáp những thắc mắc băn khoăn của phụ huynh học sinh.
Liên quan đến sự việc suất ăn 32.000 đồng nhưng quá lèo tèo.
Giải thích lý do chọn công ty hoa sữa làm nhà cung cấp suất ăn bán trú cho học sinh.
Bà Hoàng Thị Thu Trinh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa cho biết.
Trước khi chọn đơn vị cung cấp, nhà trường đã tiến hành tham khảo, trải nghiệm ở nhiều trường học trên địa bàn.
Cũng như tìm hiểu nhiều công ty.
Căn cứ tiêu chí là một đơn vị có đầy đủ giấy tờ pháp lý, tin cậy trong việc đảm bảo chất lượng, số lượng suất ăn.
Cũng như vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ban giám hiệu phụ huynh học sinh thời điểm đó đã thống nhất ký kết với công ty Hoa Sữa.
Việc ký kết hợp đồng được thực hiện hàng năm.
Công ty Hoa Sữa đã đầu tư toàn bộ cơ sở vật chất, bếp ăn, bàn ghế và nhân sự cho bếp ăn của trường.
Khi đã có bếp ăn, trường lập đầy đủ kế hoạch, phân công nhân sự quản lý về thực đơn.
Kiểm tra thực phẩm đầu vào, chế biến, chia suất ăn.
Năm học 2022-2023, suất ăn của học sinh giá 30.000 trên một suất.
Năm học 2023-2024, do biến động giá cả nên suất ăn tăng lên thành 32.000 đồng trên một suất.
Theo hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, ngày 11 tháng 10.
Bếp ăn đã xảy ra sai sót về định lượng suất ăn, đó là thiếu phần cá chiên.
Nhà trường đã thông báo lại với công ty hoa sữa và ngay lập tức công ty điều chỉnh suất ăn.
Đồng thời cử người về giám sát.
Ngày 16 tháng 10, công ty nhận trách nhiệm thay đổi bếp trưởng và hai bếp phó.
Theo nhu cầu của phụ huynh, công ty Hoa Sữa thông tin giá thành suất ăn khi bóc tách từng phần chi phí.
Cụ thể như sau: thực phẩm 24.820 đồng, nhân công 3.300 đồng, điện nước 230 đồng, khấu hao tài sản 500 đồng.
Thuế VAT 2.560 đồng, vệ sinh 320 đồng, tổng chi phí khác là 7.180 đồng, lãi dự kiến là 270 đồng.
Đại diện đơn vị cung cấp suất ăn, ông Vũ Thanh Bình, Phó Giám đốc Công ty Hoa Sữa gửi lời xin lỗi đến ban giám hiệu và phụ huynh học sinh.
Theo ông Bình, sự việc rất đáng tiếc.
Ngoài mong muốn của chúng tôi, chúng tôi đã chỉnh sửa và quyết định thay đầu bếp.
Ông Bình cho hay sự việc xảy ra do sơ suất của bếp khi nhận hàng.
Phía nhà cung cấp thực phẩm cho công ty Hoa Sữa giao thiếu 3,5 kg cá.
Nhưng phía bếp của công ty không cập nhật dẫn đến thiếu thực phẩm của học sinh.
Về việc này, nhà cung cấp có giải trình gửi công ty hoa sữa.
Theo phó giám đốc công ty Hoa Sữa, hôm đó chúng tôi đặt đơn vị cung cấp thực phẩm 30 kg cá.
Sau đó phát sinh thêm 2,5 kg nhưng họ chỉ giao 29 kg.
Phía bếp do thiếu trách nhiệm nên không kiểm soát dẫn đến sự việc đáng tiếc.
Chúng tôi đã sa thải nhân viên vô trách nhiệm, thay toàn bộ bếp trưởng và bếp phó để không lặp lại tình trạng trên.
Trước giải trình của nhà trường và đơn vị cung cấp suất ăn bán trú.
Đại diện ban phụ huynh học sinh các lớp có mặt tại cuộc họp đã thẳng thắn bày tỏ ý kiến và những băn khoăn của mình.
Theo phụ huynh, tôi xin được hỏi bảng tính toán này dựa vào đâu và suất ăn thực tế của con tôi sử dụng hàng ngày là bao nhiêu?
Trách nhiệm thuộc về ai khi xảy ra sự cố này và nếu phụ huynh đi kiểm tra đột xuất lại phát hiện việc thiếu định lượng?
Thì nhà trường, đơn vị cung cấp sẽ xử lý thế nào?
Chúng tôi yêu cầu công ty hoa sữa trả lời văn bản về vấn đề này để toàn thể phụ huynh nắm được.
Một số ý kiến khác cho rằng với giá tiền như vậy, công ty hoa sữa phải tăng thêm định lượng.
Bỏ thực phẩm đông lạnh ra khỏi thực đơn và chỉ sử dụng những thực phẩm tươi sống, công khai thực đơn hàng tuần cho toàn thể phụ huynh.
Có bảng chi tiết về định lượng, đơn giá cũng như dinh dưỡng trong từng món ăn để đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Theo một phụ huynh khác, các con ăn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10 mới phát hiện xảy ra sai sót.
Liệu trước đó có xảy ra điều gì không thì việc này ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các con em chúng tôi.
Chúng tôi muốn làm rõ 24.800 cấu thành bữa ăn đó thế nào.
Chúng tôi không mong việc bếp trưởng, bếp phó mà đề nghị việc nhà trường thay đổi nhà cung cấp suất ăn.
Đây là một sự việc quá buồn, phụ huynh không cần biết công ty nào cung cấp suất ăn mà chỉ cần quan tâm đến định lượng.
Chất lượng suất ăn cho các con đã tương ứng với số tiền bỏ ra hay không?
Chúng tôi rất tin tưởng nhà trường, vì vậy để xảy ra sai sót thì.
Nhà trường phải chịu trách nhiệm.
Theo chúng tôi nắm được, suất ăn của học sinh không đảm bảo kéo dài cả tháng, chứ không chỉ ngày 11 tháng 10.
Kết thúc cuộc họp, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa tiếp thu toàn bộ ý kiến của phụ huynh học sinh.
Đồng thời thông tin, đối với bếp ăn, công ty cung cấp suất ăn sẽ nghiên cứu, nâng mức định lượng.
Chi tiết thực phẩm, số lượng, giá thành nhập và định lượng calo trong mỗi món ăn.
Sau đó gửi công khai cho phụ huynh.
Ngoài ra sẽ điều chỉnh thực đơn hàng tuần.
Ngay ngày mai, nhà trường sẽ lắp thêm camera ở những vị trí cần thiết trong bếp để giám sát bếp cũng như giám sát người ra vào.
Đối với công ty Hoa Sữa, đơn vị này sẽ tiếp tục nấu ăn cho học sinh nhưng bị thử thách đến hết tháng 10.
Nếu trong thời gian này công ty thực hiện ổn thì tiếp tục ký kết, nếu không nhà trường sẽ dừng ngay và tìm đối tác khác.
Theo hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, với phụ huynh, nhà trường không khuyến khích các vị kiểm tra từ khâu nhập thực phẩm.
Chế biến chế xuất ăn.
Tuy nhiên, trường thống nhất quy trình là phụ huynh đến trường kiểm tra đột xuất vẫn cần thông báo để cùng nhà trường kiểm tra bếp.
Tránh trường hợp người lạ trà trộn gây mất an toàn.
Điều cuối cùng, nhà trường xin chịu trách nhiệm trước sự việc đã xảy ra.
Sau khi nhận được phản ánh của phụ huynh, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đã phối hợp với trạm y tế phường Yên Nghĩa.
Tổ chức kiểm tra đột xuất để xác minh thông tin.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, kết quả ghi nhận của đoàn kiểm tra tại thời điểm kiểm tra cho thấy.
Suất ăn theo phản ánh là suất ăn nằm trong thực đơn của nhà trường.
Thuộc tuần từ mùng 9 tháng 10 đến 12 tháng 10, các thông tin phản ánh của phụ huynh đã được nhà trường ghi nhận, tổ chức điều chỉnh.
Nhà trường cung cấp đầy đủ hồ sơ truy xuất nguồn gốc thực phẩm, đảm bảo các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Thực hiện lưu mẫu thức ăn và kiểm thực 3 bước.
Hàng ngày nhà trường phối hợp với phụ huynh kiểm tra, theo dõi thực phẩm. Trước bức xúc của phụ huynh trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội.
Về việc suất cơm bán trú 32.000 đồng của con không đảm bảo, không đủ no.
Phía nhà trường và đại diện phụ huynh học sinh đã làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và chế biến suất ăn Hoa Sữa.
Công ty xác nhận hôm đó, do số lượng nhân viên ít, số lượng suất ăn nhiều, khoảng 500 suất.
Thời gian chia suất ngắn 30 phút để đảm bảo thức ăn nóng nên các suất ăn chưa đều nhau.
Báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, các nhân viên chia thức ăn đã nhận lỗi về việc này.
Bên công ty đã tổ chức rút kinh nghiệm và nhận thiếu sót, cử bổ sung người để giám sát bếp ăn.
Nhà trường nhận lỗi chưa bố trí cán bộ giám sát trong khâu chia khẩu phần ăn.
Nhà trường yêu cầu công ty rút kinh nghiệm và tiếp tục cùng với nhà trường để đảm bảo bữa ăn cho học sinh.
Sau khi nắm bắt được thông tin, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đề nghị nhà trường.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, chỉ đạo và giám sát bữa ăn bán trú.
Tuyệt đối không để tình trạng này diễn ra.
Đồng thời đề nghị nhà trường tiếp tục tổ chức họp giữa ba bên.
Đại diện nhà trường, ban đại diện cha mẹ học sinh, công ty hoa sữa để có cam kết và thống nhất chung.
Ban đại diện cha mẹ học sinh tiếp tục cử đại diện tham gia.
Phối hợp với nhà trường giám sát nguồn gốc, chất lượng, giá cả thực phẩm của các nhà cung cấp.
Bên cạnh đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra công tác bán trú trên toàn địa bàn quận.
Thưa quý vị, thực tế bữa ăn học đường vì chưa có sự chuẩn hóa và kiểm soát bằng quy chuẩn.
Nên bữa ăn học đường ở nhiều nơi vẫn chưa bảo đảm dinh dưỡng, an toàn thực phẩm.
Chưa có giá trị về giáo dục dinh dưỡng.
Mọi thông tin liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp quý vị trong những video tiếp theo.